Sở Giáo dục có thể triển khai các ứng dụng về kiểm tra, đánh giá, khảo sát năng lực học sinh thông qua các phần mềm trực tuyến thay vì các phương thức kiểm tra truyền thống. Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành hồ sơ trình thẩm định nguồn vốn và khả năng là cân đối vốn dự án tuyến đường sắt đô thị số 1 Bến Thành Suối Tiên, gửi Bộ Khoa học Đào tạo, Bộ Tài chính và lấy ý kiến trước khi mà trình Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua trong tháng 10 tới đây.
Nhằm đảm bảo tiến độ dự án không bị đình trệ, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chủ động thu xếp tạm ứng bổ sung từ ngân sách thành phố.
Hơn 2.150 tỷ đồng trong năm 2019 để ban quản lý đường sắt đô thị thành phố kịp thời thanh toán cho nhà thầu theo tiến độ.
Hội đồng thẩm định thiết kế kỹ thuật của dự án, cơ quan thường trực là Sở Giao thông Vận tải.
Cũng tập trung giải quyết dứt điểm các hồ sơ thiết kế kỹ thuật còn tồn đọng.
Trong đó bao gồm các hồ sơ thiết kế kỹ thuật của gói thầu số 3 theo lưu ý của jica.
Nhằm đảm bảo dự án triển khai theo tiến độ cam kết với nhà tài trợ.
Thực hiện chương trình cộng đồng doanh nghiệp và hải quan Thành phố Hồ Chí Minh là đối tác tin cậy đồng hành và cùng phát triển.
Ngày 26 tháng 9, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị đối thoại với lãnh sự quán Anh.
Và 200 doanh nghiệp thuộc Hiệp hội Doanh nghiệp Anh đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hải quan tp hcm đã giải đáp những thắc mắc của các doanh nghiệp Anh, phổ biến các văn bản pháp luật.
Các quy định mới để cộng đồng doanh nghiệp hiểu rõ và thực hiện đúng khi làm thủ tục hải quan.
Hiện nay thời gian thông quan hàng hóa của cơ quan hải quan thực tế đã rút ngắn hơn quy định.
Tuy nhiên, thời gian thông quan hàng hóa còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố như thủ tục thanh toán.
Giao nhận hàng hóa của cơ quan liên quan, cấp phép kiểm tra chuyên ngành.
Phụ thuộc doanh nghiệp kinh doanh cảng kho bãi, các ngân hàng thương mại trong việc thu nộp chuyển khoản tiền thuế.
Cục Hải quan thành phố luôn tạo điều kiện để các doanh nghiệp làm thủ tục được thuận lợi.
Và phát triển quan hệ hợp tác đối tác giữa cơ quan hải quan và các doanh nghiệp nước ngoài.
Nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật trong cộng đồng doanh nghiệp.
Phối hợp tốt với cơ quan hải quan trong việc thực thi pháp luật chống buôn lậu, gian lận thương mại. Theo thống kê, Vương quốc Anh hiện đứng trong top 15 nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất vào Việt Nam với khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Các địa phương đã đẩy mạnh tuyên truyền, thực hiện nhiều biện pháp phòng ngừa dịch bệnh sốt xuất huyết.
Nhưng còn gặp những khó khăn nên công tác này vẫn còn hạn chế, đặc biệt là ở khu vực đông dân cư, nhà trọ.
Toàn tỉnh có hơn 13 khu nhà trọ là nơi ở của gia đình công nhân nhập cư, cư trú không ổn định.
Mật độ dân cư đông kèm với môi trường vệ sinh của các khu nhà trọ chưa tốt là điều kiện thuận lợi.
Cho các bệnh truyền nhiễm, trong đó có bệnh sốt xuất huyết với nguy cơ cao bùng phát thành dịch bệnh.
Theo ghi nhận, trong số những ca mắc sốt xuất huyết thì chiếm phần lớn là những sinh viên, công nhân.
Với một số cái người dân là công nhân lao động, hầu như người ta cũng là chưa quan tâm đến cái công tác mà phòng chống dịch. Tuy nhiên thì bằng với lại cái công tác truyền thông của các cộng tác viên, rồi phối hợp các ban đoàn thể, đoàn viên, hội viên đều ra quân đồng loạt để tuyên truyền thì ý thức người dân cũng có sự chuyển biến. Cái bệnh sốt xuất huyết từ đầu mùa mưa thì nó cũng xảy ra nhiều, nhưng mà cho đến hiện nay thì nó cũng giảm đi rất là nhiều. Tức là bởi vì họ đã biết cái cách phòng ngừa và cái cách để mà.
Nhằm ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh, đặc biệt là bệnh sốt xuất huyết từ đây đến cuối năm.
Tỉnh Đồng Nai tiếp tục tăng cường giám sát, sớm phát hiện ổ dịch, theo dõi chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Không để dịch lan rộng bùng phát.
Đặc biệt tăng cường công tác tuyên truyền đội ngũ cộng tác viên thường xuyên đến các khu nhà trọ.
Khu dân cư, nâng cao ý thức người dân phòng ngừa dịch bệnh.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân 9.
Tháng đầu năm 2019.
Và quán triệt thực hiện quy định số 205 của Bộ Chính trị về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo chủ chốt công an các đơn vị địa phương, các học viện và trường trong Công an Nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định trong 9 tháng đầu năm.
Năm 2019, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ của quân đội nhân dân.
Các bộ ngành địa phương và sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ công tác đã đề ra.
Trong đó, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân đã đạt được những kết quả quan trọng.
Tạo được nhiều chuyển biến tích cực, lực lượng công an nhân dân tiếp tục trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Nhờ làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống cách mạng.
Tổ chức triển khai sâu rộng các cuộc vận động, phong trào thi đua.
Các đảng viên, cán bộ chiến sĩ trong Công an Nhân dân đã luôn tuyệt đối trung thành.
Tin tưởng và chấp hành đúng chủ trương, đường lối lãnh đạo của Đảng, sẵn sàng hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Nhiều công an các đơn vị địa phương đã gương mẫu thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa.
12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, thực hiện chủ trương tăng cường cơ sở, xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Đồng thời đã tăng cường giám sát, kiểm tra, thanh tra, phát hiện xử lý kịp thời, nghiêm minh các trường hợp sai phạm.
Thực hiện nghiêm các quy định về công tác cán bộ, từng bước khắc phục những khuyết điểm.
Kỷ luật kỷ cương, việc chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân được tăng cường.
Từ đó, sức mạnh và uy tín của lực lượng công an tiếp tục được nâng cao.
Tuy nhiên, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng còn bộc lộ một số tồn tại, hạn chế cần được trao đổi, thảo luận làm rõ.
Tại hội nghị, dưới sự điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành, các đại biểu đã tập trung trao đổi, thảo luận.
Nêu rõ các giải pháp, mô hình, cách làm hay, có hiệu quả của công an các đơn vị địa phương trong công tác xây dựng lực lượng.
Chỉ rõ nguyên nhân của những tồn tại, hạn chế để tham mưu, đề xuất các giải pháp khắc phục và chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ, công tác trọng tâm.
Góp phần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, đủ sức hoàn thành mọi nhiệm vụ trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả, thành tích về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu Công an tỉnh An Giang tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình, tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, thực hiện tốt hơn nữa việc đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, triển khai sớm kế hoạch bảo vệ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng lần thứ 13, cũng như chuỗi các sự kiện trọng đại của quốc gia trong thời gian tới. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, mới.

Hôm nay thì tại hội nghị quán triệt quy định số 205 của Bộ Chính trị do Bộ Công an tổ chức, Bộ trưởng Tô Lâm đã khẳng định là mọi cán bộ chiến sĩ đều phải tự giác thực hiện nghiêm trách nhiệm nêu gương, đặc biệt là với những người đứng đầu cơ sở, và cán bộ giữ chức vụ càng cao thì càng phải nêu gương trước.
Còn đối với tập thể chi bộ và cấp ủy thì phải thường xuyên nhận diện, ngăn chặn kịp thời những biểu hiện suy thoái của cán bộ đảng viên. Vậy xin hỏi ông là việc lan tỏa quy định này đối với cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an thì sẽ có ý nghĩa như thế nào ạ? Tôi cho rằng.
Trung ương ban hành cái quy định về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền đấy là thể hiện một cái quyết tâm liên tục của Đảng chúng ta trong việc xây dựng chỉnh đốn Đảng, đặc biệt là trong công tác cán bộ. Chúng ta đều biết rằng sau hội nghị Trung ương 4 khóa 11 đó, thì Trung ương đã thông qua và chỉ rõ 27 biểu hiện cần chống, đó là sự trong suy thoái về tư tưởng chính trị, suy thoái về đạo đức lối sống và biểu hiện về tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Và tiếp theo cái nghị quyết ấy thì trung ương lại.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là những người đứng đầu cấp ủy và chính quyền các cấp.
Và đến hôm nay thì Trung ương lại quy định rất cụ thể về cái việc kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ, chống chạy chức chạy quyền trước thềm đại hội các cấp và tiến tới đại hội toàn Đảng.
Lần thứ 13. Tôi cho rằng đây là việc ban hành rất kịp thời, rất thiết thực.
Công khai hóa, minh bạch hóa những cái chủ trương, đường lối, chính sách cán bộ của Đảng chúng ta trước sau là nhất quán.
Nhưng việc tổ chức thực hiện thì có những cái khâu mắc míu và gây ra một số tiêu cực mà nhân dân và cán bộ chúng ta quan tâm và đôi chỗ gây bức xúc và bất bình.
Thì với quy định này theo tôi đấy có thể coi nó như là một cái barem.
Để cho những cái.
Cán bộ mà đang thực thi cái công tác cán bộ được Đảng và nhân dân trao cho đó, căn cứ vào đó để triển khai những quy trình cán bộ theo đúng trình tự lớp lang, bảo đảm những nguyên tắc về đức và tài.
Còn đối với nhân dân và các tổ chức đoàn thể cũng coi đây là cái ba rem để giám sát xem các tổ chức cấp ủy ở các cơ quan đơn vị đã thực hiện nghiêm cái quy định này như thế nào để báo cáo, phản ánh và đề xuất. Và trên cơ sở đó, các cấp có thẩm quyền sẽ xử lý những người, những tổ chức vi phạm.
Thưa ông? Tôi cho rằng đây cũng là một cái mục cụ thể hóa.
Một cái điều trong rất nhiều điều mà bức xúc của dư luận xã hội vừa qua.
Và thực tiễn cũng đã chứng minh rằng một số vụ mà chúng ta đã xử lý đấy là có liên quan đến cái việc đấy là đưa những người trong gia đình mình, bố hoặc mẹ, hoặc chồng hoặc vợ, hoặc anh chị em ruột vào các cơ quan có vị trí quyền lực quan trọng ở mỗi đơn vị, ở mỗi địa phương.
Và từ thực tiễn ấy, bây giờ quy định.
Rất rõ nói rằng không được bố trí những người có liên quan này trong những các cái chức vụ có liên quan về quyền lực.
Ví dụ tôi nói là bí thư thì lại không thể bố trí là em vợ mình là phó bí thư thường trực, không thể bố trí con mình làm trưởng ban tổ chức hay là trưởng ban kiểm tra.
Vì đây là những vị trí rất quan trọng để đề xuất cái việc đề bạt, bổ nhiệm, cất nhắc, điều chuyển cán bộ.
Thì anh đã lấy một cái quyền của gia đình mình để nghĩa là đưa ra áp đặt trước tập thể.
Và khi đưa ra tập thể thì tập thể nếu có ý kiến nào đó thì cũng là ngụy biện để chứng minh cho cái quyết định của mình, cái gọi là một nhóm tập thể có sức nặng.
Cho nên là cái này nó làm hạn chế cái tính dân chủ và cái sự phát huy sáng tạo và lựa chọn được người đủ đức đủ tài theo nhân dân mong muốn.
Vâng, rõ ràng là quy định này thì xuất phát từ trên thực tiễn đang gây bức xúc trong dư luận xã hội đúng không ạ?
Và trong quy định 205 thì cũng có một cái điểm rất là đáng chú ý.
Đấy là việc nghiêm cấm cung cấp hoặc là tiết lộ thông tin tài liệu, hồ sơ của cán bộ đảng viên cho những cá nhân không có thẩm quyền trách nhiệm.
Đặc biệt là những thông tin và tài liệu có liên quan đến nhân sự trong quá trình đang thực hiện quy trình công tác cán bộ.
Tại sao lại cấm điều này ạ thưa ông?
Tôi cho rằng đây cũng là một cái điều rất quan trọng.
Mà nó cũng là rất cụ thể và thiết thực.
Bởi vì xưa nay cái tình trạng mà những người làm.
Cái trách nhiệm đề xuất nhân sự hoặc là thực thi cái công tác nhân sự đó.
Thì có những cái biểu hiện, những động cơ không trong sáng.
Mà trong những biểu hiện động cơ không trong sáng ấy, có việc đi cung cấp hồ sơ thông tin.
Về những người mà đang được quy hoạch nhân sự cho những người mà không thuộc trách nhiệm.
Thì ở đây nó có hai trường hợp xảy ra.
Cái trường hợp thứ nhất là nếu mà cung cấp những thông tin hồ sơ ấy, nó là tốt đấy.
Thì có nghĩa là cái người đó muốn rằng thông qua những người cụ thể.
Và lan truyền những cái mà mình dự định sẽ đề bạt, sẽ bổ nhiệm.
Để tạo nên một sự ủng hộ rộng rãi trong các cấp.
Nhưng mà trường hợp thứ hai đó, nếu cung cấp những hồ sơ thông tin.
Nó xấu cho cái nhân sự đang được dự kiến quy hoạch ấy.
Thì cũng có nghĩa là muốn thông qua những người ấy để có thể đi tuyên truyền.
Vùi dập, bôi nhọ và để gạt đi những cái người mà mình không thích.
Để thay thế bằng những người thích theo cái cá nhân động cơ vụ lợi của mình.
Theo tôi thì dù là ở trường hợp thứ nhất hay trường hợp thứ hai.
Thì việc mà cung cấp hoặc tiết lộ thông tin như vậy là đều là vi phạm quy định.
Bởi vì là không đảm bảo bí mật trong công tác cán bộ.
Điều đó rất đúng. Và cái việc cấm này tôi cho rằng cho đến giờ phút này.
Đã thành quy định thì nó có tác dụng rất lớn.
Đặc biệt là đối với các phương tiện thông tin.
Truyền thông đó cũng là một sự nhắc nhở chúng ta khi biểu dương một người này.
Hoặc phê bình một người khác, một đơn vị khác.
Những người làm công tác thông tin truyền thông phải hết sức cẩn trọng.
Cân chắc, xác minh, đối chiếu.
Thì như vậy cái quy định này nó sẽ có tác dụng rất tốt.
Thưa ông, trong quy định 205 thì còn có đề cập đến tinh thần tự giác của cán bộ.
Cụ thể là phải chịu trách nhiệm trước những đề xuất của mình.
Rồi là cá nhân nhân sự phải tự giác không ứng cử, không nhận đề cử.
Hoặc là quy hoạch bổ nhiệm khi mà cảm thấy là bản thân mình chưa đủ các điều kiện.
Về phẩm chất, về uy tín, về năng lực và về sức khỏe.
Vậy thì tinh thần tự giác của cán bộ chúng ta cần phải hiểu như thế nào?
Thực hiện như thế nào ạ thưa ông?
Tôi cho rằng cái điều này nó nhấn mạnh cái ý thức tự giác của cán bộ đảng viên.
Nhưng mà nó ở thuộc hai cái đối tượng.
Cái đối tượng mà người được xem xét vào một cái cương vị nào đó.
Trong quy hoạch cán bộ đó thì phải lượng đúng sức mình.
Phải thấu hiểu được những cái tiêu chuẩn, những cái phẩm chất chính trị đòi hỏi ở mình.
Trong cái công tác, cái cương vị cụ thể có đáp ứng được không?
Thì đây là tinh thần tự giác của cán bộ đảng viên.
Và khi xem xét thấy mình đó không đủ điều kiện thì phải tự giác báo cáo tổ chức xin rút lui.
Thì tôi cho rằng đây là một cái quy định đề cao cái tinh thần tự giác của người.
Sẽ được bổ nhiệm.
Vào một chức vụ nào đó.
Nhưng một mặt thứ hai đó, cái quy định này theo tôi hiểu cũng là một sự nhắc nhở.
Những cái người có trách nhiệm đề xuất hoặc xem xét.
Những cái người mà sẽ quy hoạch, bổ nhiệm hoặc điều chuyển ấy.
Mình cũng phải công tâm và khách quan.
Khi thấy người ta đã không đủ điều kiện rồi.
Và vì một cái tình cảm cá nhân nào đó, vì một cái lợi ích nhóm nào đó.
Mà cố tình thì cái điều này cũng cần phải được nhắc nhở và xử lý.
Theo tôi là cả hai.
Như vậy thì nó mới công bằng và khách quan.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, cán bộ và công tác cán bộ có vai trò đặc biệt quan trọng.
Và có ý nghĩa quyết định sự thành bại của cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng căn dặn chúng ta là cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Và muôn việc thành công hay thất bại thì đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Cũng chính vì quan trọng như vậy nên công tác cán bộ, công tác nhân sự.
Càng phải được quan tâm chú trọng, đặc biệt là trước thềm các kỳ đại hội Đảng.
Mà tới đây là Đại hội 13.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những khâu trọng yếu mà các thế lực thù địch nhằm vào.
Càng gần đến Đại hội 13 của Đảng thì sự chống phá của các thế lực thù địch.
Càng quyết liệt, thâm hiểm hơn.
Vì vậy, quy định về việc kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Và chống chạy chức chạy quyền mà Bộ Chính trị vừa ban hành.
Không chỉ thể hiện quyết tâm của Đảng, Nhà nước ta trong việc xây dựng đội ngũ cán bộ trong sạch.
Có đủ đức đủ tài, đáp ứng được yêu cầu hiện nay.
Mà còn thể hiện được quyết tâm của Đảng trong việc lựa chọn và chỉnh đốn cán bộ.
Đề cao cảnh giác, nhận diện, vạch trần và kiên quyết đấu tranh phản bác.
Làm thất bại mọi âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Các phần tử cơ hội, góp phần bảo đảm sự thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và đại hội thứ 13 của Đảng.
Phần tiêu điểm xin được kết thúc tại đây.
mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình an ninh hai mươi bốn h ngày hôm nay